Ngày 14 tháng 1 tại thành phố Hải Phòng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và Thành ủy Hải Phòng.
Phối hợp tổ chức hội nghị chuyên đề xây dựng văn hóa trường Đảng theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đây là hoạt động tích cực nhằm trao đổi những nội dung liên quan đến việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đang được toàn Đảng, toàn dân các cấp ngành, đơn vị địa phương sôi nổi thực hiện.
Chuyên đề cũng đề cập đến việc xây dựng văn hóa trong trường Đảng với các luận cứ khoa học và thực tiễn.
Là cơ sở và kinh nghiệm cho việc xây dựng văn hóa công vụ, văn hóa công sở, tiêu chuẩn, tiêu chí người cán bộ công chức và văn hóa ứng xử trong xã hội.
Đồng thời hội nghị cũng trao đổi những vấn đề liên quan đến yêu cầu thực tiễn trong công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ quản lý tại địa phương.
Và những đổi mới trong công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, nghiên cứu khoa học lý luận của Học viện Chính trị Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ cách mạng trong giai đoạn hiện nay.